Theo kế hoạch năm 2020 của Bộ Xây dựng, công tác quản lý sử dụng kinh phí bảo trì tại chung cư lần đầu tiên được đưa vào kế hoạch thanh tra của Bộ.
Tại Hà Nội có 16 dự án thanh tra về công tác quản lý, sử dụng kinh phí bảo trì.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có hơn 10 dự án vào danh sách thanh tra năm 2020 về quản lý, sử dụng kinh phí bảo trì.
Theo thống kê chưa đầy đủ của Bộ Xây dựng, trong số 108 dự án trên toàn quốc đang xảy ra tranh chấp phức tạp.
Có tới 39 dự án, chiếm khoảng 36% đang vướng mắc ở vấn đề chủ đầu tư không bàn giao, chậm bàn giao hoặc chỉ bàn giao một phần kinh phí bảo trì cho ban quản trị.
Bên cạnh đó, đáng chú ý trong năm 2020, Thanh tra Bộ Xây dựng cũng sẽ thanh tra hàng loạt tuyến đường nổi cộm về quy hoạch.
Như tuyến đường Nguyễn Đức Cảnh ở thành phố Hồ Chí Minh và tuyến đường Lê Văn Lương, Tố Hữu, Hà Nội.